Với những người khỏe mạnh là như thế. Vậy những cái người đã có những cái bệnh lý về thận rồi.
Khi mà chúng ta vẫn tiếp tục sử dụng những cái loại thực phẩm như vậy.
Thì không biết là sẽ gây ảnh hưởng như thế nào đến thận cũng như là với sức khỏe.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Hải An.
Về các cái sản phẩm mà chế biến sẵn hoặc là đồ ăn nhanh.
Thì nó còn có thêm một vài cái yếu điểm nữa mà có lẽ chúng ta cũng cần phải lưu tâm.
Thứ nhất là nó không có cái sự cân bằng giữa các cái chất dinh dưỡng.
Mà chúng ta gọi là những cái chất dinh dưỡng thiết yếu cơ bản.
Ví dụ như là chúng ta phải có tinh bột này, chúng ta phải có protein và có mỡ.
Và trong mỡ thì chúng ta phải có những cái loại mỡ gọi là mỡ tốt.
Tức là mỡ nó không bão hòa, không phải là mỡ no, không qua xử lý.
Vì vậy rồi tất cả những cái chất khác mà đi kèm với nó đó là muối.
Một trong những cái thành phần rất quan trọng.
Mà ở trong thực phẩm ăn nhanh đó là nó quá nhiều muối.
Nó rất mặn, rồi không những thế nó lại còn có thêm các cái chất bảo quản.
Bản thân về cái nguồn thực phẩm chúng ta cũng không thể nói được rằng là.
Nó có phải đảm bảo là một cái nguồn thực phẩm lành mạnh hay không?
Cách chế biến có đảm bảo đúng hay không.
Rồi giữ vệ sinh có tốt hay không.
Hay là nó sẽ nhiễm thêm rất là nhiều những cái thứ khác.
Vì vậy cho nên chúng ta thấy là đối với những sản phẩm ăn nhanh.
Đối với người khỏe mạnh thì cũng đã là những cái nguy cơ rồi.
Nếu như chúng ta sử dụng nó một cách thái quá.
Còn đối với người bị bệnh thì lại càng nguy hiểm.
Bởi vì khi mà nó có quá nhiều muối.
Thì nó sẽ làm cho huyết áp rất khó kiểm soát.
Khi mà mỡ quá nhiều.
Mà nhất là chứa những cái loại mỡ bão hòa.
Mỡ không tốt cho sức khỏe.
Thì nó sẽ làm nặng thêm các cái rối loạn mỡ máu.
Và làm tăng cái quá trình tạo thành các mảng xơ vữa.
Gây ra các cái biến cố về tim mạch.
Và chúng ta biết là.
Ngay cả các cái chất bảo quản.
Ở trong các cái sản phẩm mà chế biến sẵn.
Cũng có chứa những cái chất.
Người ta nói rằng là nó vô cùng có hại.
Cho thận, cho mạch máu.
Ví dụ như nó chứa phốt pho chẳng hạn.
Đấy là những cái mà những người bị bệnh thận.
Bắt buộc là phải kiêng.
Và hạn chế hết mức.
Vì vậy cho nên nó rất là không có lợi cho sức khỏe.
Và đặc biệt khi mà nó không có sự cân bằng.
Thì chúng ta sẽ tích mỡ.
Chúng ta sẽ chuyển.
Hoặc là rất là nhiều tinh bột.
Chúng ta sẽ chuyển thành đường.
Nó gây ra tăng đường, nó gây ra thừa cân.
Và đấy cũng là những.
Nguyên nhân.
Hoặc là những yếu tố nguy cơ.
Rất là rõ ràng dẫn đến các bệnh lý về thận.
Và nó làm cho bệnh thận nếu đã có.
Thì bị tiến triển nặng lên rất nhanh.
Vâng, thực sự là những cái.
Hệ lụy vô cùng là khó lường.
Khi mà chúng ta biết.
Về bệnh thận của mình và vẫn tiếp tục sử dụng.
Những cái loại đồ ăn như thế.
Vâng, thưa Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Đỗ Xuân Cảnh ạ.